Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, theo Sở Y tế Hà Nội.
Từ 6 h đến 12 h ngày hôm nay năm tháng 8.
Thành phố ghi nhận 26 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó 19 ca tại cộng đồng, 7 ca tại khu cách ly.
Các ca mắc mới phân bố theo chùm ca bệnh.
Ho sốt thứ phát là 18 ca, sàng lọc ho sốt 2 ca, Tân Mai, Hoàng Mai 2 ca.
Nhà thuốc 95 Láng Hạ 3, Bùi Thị Xuân Hai Bà Trưng 1.
Và tính đến trưa nay, cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội.
Trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 1.514 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 912 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 6.